Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức nóng nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống. Quý vị thân mến, thời điểm cận Tết, câu hỏi nhiều nhất chúng tôi nhận được ngoài việc F0 ăn gì, chơi gì, chăm sóc ra sao, mà vấn đề người dân được sử dụng loại pháo nào trong dịp Tết âm lịch năm 2022 lại rất được chú ý. Để giải đáp những thắc mắc này, mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu.
Đầu tiên, để trả lời câu hỏi, trong dịp Tết âm lịch 2022, người dân được sử dụng những loại pháo nào?
Nếu xảy ra việc sử dụng pháo trái phép thì bị xử phạt ra sao?
Chúng ta cần phân biệt được pháo nổ, pháo hoa các bạn nha.
Phân biệt pháo nổ, pháo hoa.
Theo khoảng 1 điều 3 Nghị định 137/2020 NDCP, pháo được quy định như sau.
Pháo là sản phẩm có chứa thuốc pháo. Khi có tác động của xung kích thích cơ.
Nhiệt, hóa hoặc điện gây ra phản ứng hóa học nhanh mạnh, sinh khí.
Tạo ra hiệu ứng âm thanh, ánh sáng, màu sắc trong không gian, gây ra tiếng nổ hoặc không gây ra tiếng nổ.
Pháo bao gồm pháo nổ, pháo hoa.
Pháo nổ là sản phẩm được chế tạo, sản xuất thủ công hoặc công nghiệp khi có tác động của xung kích thích.
Cơ, nhiệt, hóa hoặc điện gây ra tiếng nổ hoặc gây ra tiếng rít, tiếng nổ và hiệu ứng màu sắc trong không gian.
Pháo nổ gây ra tiếng rít, tiếng nổ và hiệu ứng màu sắc trong không gian.

Pháo hoa nổ tầm thấp là quả pháo có đường kính không lớn hơn 90 mm hoặc tầm bắn không vượt quá 120 m.
Pháo hoa nổ tầm cao là quả pháo có đường kính trên 90 mm hoặc tầm bắn trên 120 m.
Pháo hoa là sản phẩm được chế tạo, sản xuất thủ công hoặc công nghiệp khi có tác động của xung kích thích.
Cơ, nhiệt, hóa hoặc điện tạo ra các hiệu ứng âm thanh, ánh sáng, màu sắc trong không gian, không gây ra tiếng nổ.
Người dân được phép sử dụng pháo hoa.
Hai khái niệm pháo nổ và pháo hoa đã rõ. Với những lý do trên, người dân được phép sử dụng pháo hoa để đón năm mới.
Đặc biệt đối với người dân có nhu cầu sử dụng pháo hoa chỉ được mua pháo hoa tại các tổ chức doanh nghiệp được phép sản xuất, kinh doanh pháo hoa.
Theo quy định tại Điều 17, Nghị định 137/2020 NDCP, người dân được phép sử dụng pháo hoa.
Cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Có năng lực hành vi dân sự đầy đủ được sử dụng pháo hoa trong các trường hợp sau.
Lễ, Tết, sinh nhật, cưới hỏi, hội nghị, khai trương, ngày kỷ niệm và trong hoạt động văn hóa, nghệ thuật.
Cơ quan tổ chức cá nhân khi sử dụng pháo hoa chỉ được mua pháo hoa tại các tổ chức doanh nghiệp được phép sản xuất, kinh doanh pháo hoa.
Ngoài ra, tại khoản 1, điều 5, Nghị định 137 trên 2020 NDCP.
Quy định nghiêm cấm người dân nghiên cứu, chế tạo, sản xuất, mua bán, xuất khẩu.
Nhập khẩu, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng hoặc chiếm đoạt pháo nổ.
Trừ trường hợp tổ chức doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng được Thủ tướng Chính phủ giao nhiệm vụ.
Nghiên cứu sản xuất, nhập khẩu, xuất khẩu, cung cấp, vận chuyển, sử dụng pháo hoa nổ.
Theo quy định tại Nghị định 137/2020 NDCP.
Mức xử phạt hành chính đối với hành vi đốt pháo.
Vậy chẳng may bạn có người thân hoặc bạn bè manh động không hiểu rõ giữa đốt pháo nổ và pháo hoa.
Khi đã thực hiện hành vi.
Thì mức xử lý sẽ ra sao?
Căn cứ điều 10, Nghị định 167/2013 NDCP.
Mức xử phạt hành chính đối với các hành vi về quản lý, sử dụng pháo được quy định như sau.
Phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với các hành vi lưu hành các loại giấy phép về quản lý.
Sử dụng pháo hoa không còn giá trị sử dụng.
Phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng khi sử dụng các loại pháo mà không được phép.
Phạt tiền từ 2 triệu đồng đến 4 triệu đồng đối với các hành vi trao đổi mua bán.
phạt tiền từ một triệu đồng đến bốn triệu đồng đối với các hành vi
Phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng nếu sản xuất, tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép pháo, thuốc pháo.
Phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 40 triệu đồng đối với hành vi mang vào hoặc mang ra khỏi lãnh thổ Việt Nam trái phép các loại pháo.
Mức phạt tiền đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt tiền đối với cá nhân theo điểm E khoảng 2 điều 3 Luật xử lý vi phạm hành chính.
Trách nhiệm hình sự với các hành vi vi phạm về sử dụng pháo.
Có rất nhiều trường hợp đã bị truy tố trách nhiệm hình sự với các hành vi vi phạm về sử dụng pháo.
Thậm chí có hành vi gây rối trật tự công cộng, buôn bán hàng cấm.
Xử lý theo hành vi gây rối trật tự công cộng.
Căn cứ điều 318 Bộ luật hình sự năm 2015, người nào sử dụng pháo gây rối trật tự công cộng.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội hoặc đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này.
Hoặc đã bị kết án về tội này, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm.
Hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Đối với tội danh này, người phạm tội có thể bị phạt cao nhất đến 7 năm tù.
Xử lý theo hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vật liệu nổ.
Theo quy định tại Điều 305 Bộ Luật Hình sự năm 2015, người nào chế tạo, tàng trữ, vận chuyển.
Sử dụng, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vật liệu nổ có thể bị phạt tù từ một.
Đến 5 năm, cao nhất có thể bị phạt tù từ 15 đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Xử lý theo hành vi sản xuất, buôn bán hàng cấm.
Đối với các hành vi sản xuất, buôn bán pháo nổ, nếu không thuộc trường hợp theo quy định.
Tại Điều 305 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Thì sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo điều 190 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười năm.
Về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Người nào thực hiện một trong các hành vi sau đây, nếu không thuộc trường hợp quy định.
Tại các điều 232, 234, 244, 246, 248, 251, 253, 254, 304, 305, 306, 309 và ba trăm.
của bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Thì bị phạt tiền từ 100 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Hoặc phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Sản xuất, buôn bán thuốc bảo vệ thực vật mà nhà nước cấm kinh doanh.
Cấm lưu hành, cấm sử dụng từ 50 kg đến dưới 100 kg hoặc từ 50 lít đến dưới 100 lít.
Buôn bán thuốc lá điếu nhập lậu từ 1.500 bao đến dưới 3.000 bao.
Sản xuất buôn bán pháo nổ từ 6 kg đến dưới 40 kg.
sản xuất buôn bán hàng hóa khác mà nhà nước phá nổ từ sáu kg đến dưới bốn mươi kg
Nhà nước cấm kinh doanh, cấm lưu hành, cấm sử dụng, trị giá từ 100 triệu đồng đến dưới 300 triệu đồng.
Hoặc thu lợi bất chính từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng.
Sản xuất, buôn bán hàng hóa chưa được phép lưu hành, chưa được phép sử dụng tại Việt Nam.
Trị giá từ 200 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng hoặc thu lợi bất chính từ 100 triệu đồng đến dưới 300 triệu đồng.
Các hành vi sản xuất, buôn bán hàng hóa dưới mức quy định nêu trên nhưng đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Hoặc tại một trong các điều 188, 189, 191, 192, 193, 194, 195, 196 và 200 của Bộ luật Dân sự năm 2015.
Hoặc đã bị kết án về một trong các tội này, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Mức phạt đối với các hành vi nêu trên có thể lên đến 15 năm tù.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 20 triệu đồng.
cấm đảm nhiệm chức

Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Nội dung tham khảo tại thông tư liên tịch 06/2008 ngày 25 tháng 12 năm 2008.
Về hướng dẫn việc truy cứu trách nhiệm hình sự đối với các hành vi đốt pháo nổ.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép pháo nổ và thuốc pháo.
Vậy đã rõ nếu cố tình không hiểu giữa đốt pháo nổ và pháo hoa.
Người vi phạm rất có thể bị phạt tới 10 triệu đồng nếu đốt pháo trái phép vào dịp Tết Nguyên đán năm 2020.
Đặc biệt, phạt tiền từ 20 đến 40 triệu đồng đối với hành vi mang trái phép vũ khí.
Công cụ hỗ trợ pháo vào và ra khỏi lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phải nhấn mạnh rằng, so với quy định cũ, mức phạt với hành vi sử dụng pháo trái phép.
Tại Nghị định 144/CP 2021 đã tăng gấp 5 lần.
Do đó, hy vọng quý vị không vì một phút.
Ham chơi để ảnh hưởng tới tương lai và gia đình.
Chúc quý vị và các bạn đón một năm mới rộn ràng, sung túc và bình an.